Cơ bản về nhận thức và hành động trong toàn xã hội về phòng chống mua bán người, góp phần giảm các nguy cơ tội phạm liên quan đến mua bán người và hỗ trợ nạn nhân. Nhân kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2023, Công an các đơn vị địa phương đã tổ chức các hoạt động đền ơn đáp nghĩa. Trong hai ngày 21 và 22 tháng 7, đoàn công tác gồm các đơn vị trong cụm thi đua số 6 Bộ Công an đã tổ chức các hoạt động về nguồn đền ơn đáp nghĩa tại tỉnh Hà Giang.
Đoàn đã tổ chức thăm hỏi, gặp mặt, tặng 30 suất quà, mỗi suất trị giá 2 triệu đồng cho những thương binh, gia đình liệt sĩ trên địa bàn thị trấn Vị Xuyên, huyện Vị Xuyên.
Gặp mặt và tặng quà cho 20 trường hợp là thương bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an của Công an tỉnh Hà Giang.